Làm bị thương hai khách đến giao dịch mua bán vàng, hư hỏng 7 tủ trưng bày trang sức, thủng trần nhà và vỡ dàn đèn quảng cáo. Sau khi gây án, đối tượng bỏ chạy về phía đường Do Nha 2, vừa chạy vừa ném nhiều vật gây nổ, uy hiếp những người dân truy đuổi và dùng dao đâm gây thương tích cho một quần chúng truy đuổi.
Đối tượng sau đó chạy vào nhà ông Vũ Văn Tuân, sinh năm 1957, nơi cư trú số 22 do nhà 2 Quán Toan, đe dọa khống chế ông Tuân, lấy đi chiếc xe Airblade dựng trong sân nhà.
rồi tẩu thoát.
Đối tượng rất là manh động và hành động phạm tội rất là quyết liệt, gây hậu quả rất lớn cho cái thiệt hại về vật chất, về sức khỏe và cho trật tự trị an, an toàn xã hội.
Nói chung, ném quả nổ vào cái chỗ đông người có tiềm năng, có nguy cơ mà gây sát thương cho nhiều người.
Chính vì vậy là đã bị truy tố về cái tội danh và cái khung khoản cao nhất là 27.
Thấy là hình phạt có vẻ lớn, nhưng mà nếu mà so sánh với lại cái cả bốn hành vi phạm tội ở các cấp độ mà bị cáo đã gây ra thì đây là hình phạt hoàn toàn tương xứng với tính chất, mức độ và hành vi phạm tội bị cáo.
Nó thể hiện là sự tính trừng phạt răn đe cũng như là cái tính giáo dục phòng ngừa của hệ thống pháp luật chúng ta để đảm bảo cho nó đủ một thời gian để những đối tượng hình sự nguy hiểm như.

Trong quá trình truy tìm Phạm Anh Vũ, ban chuyên án nhận được vô vàn thông tin về tung tích đối tượng này. Thế nhưng khi triển khai lực lượng tìm kiếm đều không mang lại kết quả.
Trong suốt quá trình đó, vẫn có một tổ trinh sát được bố trí giám sát chặt chẽ nhà mẹ của Vũ 24 trên 24 giờ ở phường Quán Toan.

buổi chiều họ phát hiện một người phụ nữ vào nhà vũ một thời gian khá lâu khi ra mang theo túi đồ
nghĩ vấn đây có thể là người lấy đồ tiếp tế cho vũ nên thông tin được trinh sát bảo vệ cho ban chỉ huy chuyên án

Thời điểm xảy ra vụ án đã trôi qua khá lâu, ngày bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp khóa 15.
Ngày 23 tháng 5 năm 2021 đang tới rất gần, thế nhưng bóng dáng đối tượng gây án vẫn bóng chìm tăm cá.
Việc Vũ lẩn trốn mang theo các quả nổ có thể sẽ gây ảnh hưởng đến ngày hội sinh hoạt chính trị toàn dân.
Ban chuyên án nhận được chỉ đạo phải phá án trước ngày 23 tháng 5.
Lúc này, ban chuyên án nhận được thông tin có một đối tượng nghi là Phạm Anh Vũ.
Xuất hiện ở khu vực nội thành, thành phố Hải Phòng.
Người này luôn đeo khẩu trang, vác một chiếc túi lớn trên vai đi hành khất.
Nhận được thông tin, ban chuyên án đã tăng cường quân số, ra soát tất cả các quận Lê Chân, Hồng Bàng, Ngô Quyền.
Tôi là người trực tiếp xuống hỏi cái người thân quen này.
Thì người thân quen này là người trước đây có một cái thời gian học cùng xăm hình và học nhạc cùng với đối tượng Phạm Văn Vũ.
Nên là đã nhận ra ánh mắt của đối tượng Phạm Anh Vũ với cái đặc điểm và cái tình hình như trên.
Thì chúng tôi qua nắm bắt tình hình thì xác định rằng đối tượng Vũ là hiện tại là mặc quần áo rất là bẩn và khoác bao tải đi hành khất xin ăn.
Hình ảnh này được chuyển cho mạng lưới hình sự toàn thành phố.
Trinh sát cũng trực tiếp gặp những người lang thang xin ăn trên địa bàn các quận Ngô Quyền, Lê Chân, Hồng Bàng, Kiến An.
Nhờ họ cung cấp thông tin về đối tượng và sẽ trao thưởng cho người cung cấp được thông tin chính xác.
Thế vào một cái buổi chiều thì chúng tôi nhận được một cái số lạ gọi đến là nghi vấn một cái đối tượng có hình dáng giống với Vũ xuất hiện tại một cái tuyến đường Lam Sơn của Lê Chân của Hải Phòng.
Thì rất nhanh chúng tôi triển khai một cái tổ công tác vây ráp cái khu vực này và có gọi điện lại cái số điện thoại mà đã gọi điện cung cấp chúng tôi.
Thì người nối máy lại là một người phụ nữ.
Thì chúng tôi có hỏi lại thì trước đó khoảng 2 giờ chiều thì có một người ăn xin là nhờ gọi điện thoại qua người phụ nữ này cung cấp là có một cái đối tượng giống với Phú đi qua khu vực này.
Thì tuy nhiên là rất tiếc là cho chúng tôi mà khi đến thì là đã chậm so với cái nhịp.
Các trinh sát cũng được tăng cường giám sát tại các khu vực hẻo lánh, hoang vu như nghĩa trang, đường tàu, gầm cầu.
Những ngôi nhà bỏ hoang với quyết tâm đánh vào bụi rậm để rắn chui đầu ra.
Tuy nhiên, cái khó với các trinh sát là đối tượng Phạm Anh Vũ không ở cố định một nơi.
Nơi nào hắn cũng chỉ đến, ở lại một lần rồi lại tiếp tục di chuyển.
ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một tức là hai mươi tám ngày sau ngày xảy ra vụ án quá trình kiên trì ra soát truy vết theo dấu đối tượng đã mang lại kết quả
các trình sát cũng được căng cường giám sát tại các khu vực hẻo lánh hoang vu như nghĩa trang đương tâu gầm cầu

Theo dấu đối tượng đã mang lại kết quả.
Ban chuyên án nhận được nguồn tin quan trọng của quần chúng nhân dân cung cấp về việc phát hiện có đối tượng nam giới lang thang nhặt ve chai, đội mũ, đeo khẩu trang, có đặc điểm nhận dạng giống với đối tượng Phạm Anh Vũ tại khu vực quận Lê Chân, Hải Phòng.
Một tổ công tác của Công an quận Hồng Bàng lập tức có mặt để tiến hành xác minh, truy bắt đối tượng.
Chúng tôi tỏa ra xung quanh để quan sát cái trường hợp này trước và nhận định rằng là nếu như là người ăn xin, thực sự là người ăn xin thì chỉ cần một người vào và dừng lại để có thể cho tiền hoặc là cho cái bánh bao về đêm.
Thì người ta sẽ ngửa mặt lên hoặc là người ta sẽ có những cái lời nói, lời cảm ơn, thì chúng tôi sẽ nghe giọng nói và nhìn khuôn mặt sẽ nhận ra.
0 giờ 15 phút ngày 15 tháng 4 năm 2021, tại khu vực chợ Cột Đèn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, tổ công tác đã tiếp cận đối tượng tình nghi.
Khác với những người xin ăn thông thường, khi trinh sát tiếp cận đối tượng cho nước và bánh.
thì người này sẽ được đưa vào khu vực chợ cột đèn quận lê trân thành phố hải phòng

Các trinh sát thậm chí không nghe được giọng nói, không nhìn được mặt hắn.
Đánh giá nhanh, đây có thể là người mình tìm kiếm.
Nhận định có thể đối tượng vẫn còn quả nổ mang theo bên trong người. Các tác phẩm có mặt
Nên các trinh sát đã bàn bạc lên phương án khống chế thật nhanh để đảm bảo.

Thì lập tức khi đối tượng đưa tay ra.
Thì cái người đi cùng, tức là người trinh sát thứ hai sẽ lập tức là.
Túm lấy cái tay của đối tượng và giữ, lôi đối tượng, giật đối tượng ra lòng đường luôn.
Để tránh xa cái bao tải mà đối tượng để bên cạnh.
Thì các xe khác, người trinh sát tiếp theo sẽ ập vào bắt giữ và gọi tên đối tượng.
Để đối tượng tự nhận bản thân mình.
Thì cái quá trình như vậy thì cũng các trinh sát thì làm rất là nhanh, gọn và dứt điểm.
Và ngay sau đó thì đối tượng đã thừa nhận luôn bản thân mình.
Phạm Anh Vũ đã được bắt giữ thành công.
Các trinh sát hình sự công an quận Hồng Bàng còn thu giữ được một ba lô chứa 4 vật gây nổ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho đối tượng và lực lượng tham gia vây bắt.
Tại cơ quan công an, Phạm Anh Vũ khai nhận chi tiết mọi việc phù hợp với chứng cứ hiện trường.
Vũ khai mình là tín đồ của đạo Hồi, có tư tưởng cực đoan, muốn.
Bình đẳng giữa giàu và nghèo nên chọn tiệm vàng Đức Đệ để gây nổ.
Vì cho rằng tiệm vàng giàu nhất khu vực quán toan.
Vật liệu nổ do Vũ tự nghiên cứu và chế tạo.
Sau khi gây án xong, đối tượng điều khiển xe máy Airblade cướp được.
Bỏ chạy về khu vực nghĩa trang thôn Tất Xứng, xã An Hồng, huyện An Dương, Hải Phòng.
Thay quần áo, vứt lại 3 vật liệu gây nổ.
Vũ đi xe đến khu vực nghĩa trang thôn Cái Tắc, dùng sơn xịt màu xe.
Thay quần áo, cầm một quả nổ chạy ra bờ sông khu vực An Lão.
Vứt xe và quả nổ xuống sông để phi tang.
Sau đó đi bộ nhặt ve chai để kiếm sống và lẩn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Toàn bộ quá trình này, Vũ đều hành động một mình như một con sói đơn độc.
Từ lời khai của Phạm Anh Vũ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành tìm kiếm và trục vớt được chiếc xe tang vật trả lại cho chủ nhân.

Mà chỉ là một cái tính cách của Vũ rất là lập dị.
Trước đây bản thân cũng là người nghiện game và cũng hay xem phim kiếm hiệp.
Và cái việc mà sử dụng ma túy thì chưa ai xác định được.
Kể cả chính quyền địa phương thì cũng chưa xác định được là Vũ có sử dụng ma túy hay không.
Khi tiếp xúc với Vũ và cũng có test ma túy với Vũ thì Vũ cũng không có biểu hiện dương tính với ma túy.
21V khép lại cũng là lời cảnh báo về một xu hướng phạm tội mới.
Tội phạm diễn ra rất manh động và có nhiều yếu tố bất ngờ, bột phát.
Những vấn đề về phân hóa mức sống, điều kiện sinh hoạt cũng sẽ làm nảy sinh nhiều luồng tư tưởng cực đoan.
Dễ gây nên hành động bột phát nguy hiểm.
Thực tế này đòi hỏi phải có biện pháp để thích ứng với những yêu cầu mới trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để không có thêm những con sói đơn độc như Phạm Anh Vũ.